Tội danh từ giết người sang tội chống người thi hành công vụ là do 19 bị cáo này cơ bản đã nhận thức được sai phạm, do nhận thức còn kém nên đã phạm tội.
Các bị cáo về cơ bản phạm tội với lỗi cố ý gián tiếp, không trực tiếp thực hiện hành vi giết chết ba cán bộ công an nên đề nghị áp dụng hình phạt dưới mức thấp nhất với một số bị cáo.
Từ những phân tích trên, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Lê Đình Công, Lê Đình Trức mức án cao nhất là tử hình.
Trong nhóm tội giết người, bị cáo Bùi Viết Hiểu bị đề nghị.
16 đến mười tám năm tù. Nguyễn Văn Tuyển bị đề nghị 14 đến 16 năm tù.
Lê Đình Doanh bị đề nghị mức án trung thân, Nguyễn Quốc Tiến từ 16 đến 18 năm tù.
Nhóm 19 bị cáo được đề nghị đổi tội danh giết người thành chống người thi hành công vụ, bị đề nghị mức án thấp nhất từ 18 đến 26 tháng tù cho hưởng án treo, mức cao nhất từ 6 đến 7 năm tù.
Nhóm bị cáo chống người thi hành công vụ gồm 4 người: Lê Đình Hiển, Bùi Viết Tiến, Nguyễn Thị Dung, Trần Thị Phượng cùng bị đề nghị mức 15 đến 18 tháng tù cho.
Về dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị buộc các bị cáo liên đới bồi thường cho gia đình ba cán bộ công an theo đúng quy định pháp luật.
Đêm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã phát đi thông tin chính thức về việc khởi tố vụ án mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng do Ngô Văn Phát sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số 60 Trần Quang Khải, quận Hồng Bàng, hiện đang ở số 9 Lê Hồng Phong, quận Hải An, tổ chức cầm đầu.
Công an huyện Thủy Nguyên phát hiện trên địa bàn xuất hiện nhiều công ty đăng ký kê khai nộp thuế.
Tri cục thuế huyện Thủy Nguyên có dấu hiệu mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Căn cứ vào tài liệu và chứng cứ thu thập được, cơ quan công an xác định ông Ngô Văn Phát là người tổ chức cầm đầu lập nhiều công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng với số lượng lớn.
Theo đó, từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thủy Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án về tội mua bán trái phép hóa đơn và khởi tố bị can đối với Ngô Văn Phát, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Xăng dầu Phát.
Cùng bị khởi tố với ông Phát còn có 6 đối tượng khác bao gồm Nguyễn Thị Loan sinh năm 1989.

Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Rồng Chùa, thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội dâm ô với trẻ em. Bên cạnh đó,
công an tp hải phòng đã ra quyết định khởi tố với ông phát là người tổ chức cầm đầu lập nhiều công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn